Buổi lễ được Bộ Công an tổ chức long trọng vào sáng ngày hôm nay 23 tháng 12 tại Hà Nội.
Với sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, là mốc son mới trên chặng đường xây dựng và phát triển của các đơn vị báo chí, xuất bản trong Công an Nhân dân.
Dự buổi lễ có lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, về phía Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ.
Ngày 1 tháng 11 năm 1946, báo Công an mới, tiền thân của báo Công an Nhân dân, chính thức phát hành số đầu tiên.
Hòa vào dòng chảy sôi động của báo chí cách mạng Việt Nam.
Đóng góp tích cực, quan trọng vào thành công của sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Trải qua 75 năm từ báo Công an mới đến nội san rèn luyện, nội san Công an Nhân dân.
Tập san Công an Nhân dân và báo Công an Nhân dân ngày nay.
Dù tên gọi và nhiệm vụ ở từng giai đoạn khác nhau, song báo đã có những bước trưởng thành, phát triển vượt bậc.
Được xác định là một trong sáu cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện của quốc gia.
Cách đây 40 năm, nhận thấy tầm quan trọng đặc biệt của công tác xuất bản, phát hành sách.
Nhằm tuyên truyền giáo dục về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ trong công an nhân dân.
Góp phần xây dựng nền tảng tri thức cho đất nước.
Ngày mười tháng 2 năm 1981, Bộ trưởng Nội vụ đã ký quyết định số 03 thành lập Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Qua 40 năm xây dựng và trưởng thành, Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã xuất bản hàng triệu ấn phẩm.
Góp phần tổng kết tri thức, kinh nghiệm về lý luận nghiệp vụ và thực tiễn công tác đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Tiền thân là chương trình Vì an ninh Tổ quốc phát trên đài truyền hình Trung ương vào ngày 10 tháng 8 năm.
1972, đánh dấu bước phát triển vượt bậc của báo chí Công an Nhân dân trong xu thế truyền thông hiện đại.
Ngày 11 tháng 12 năm 2011, kênh truyền hình Công an Nhân dân phát sóng chính thức.
Trở thành kênh truyền hình chuyên biệt về an ninh trật tự của Việt Nam.
Sau 10 năm phát sóng, truyền hình Công an Nhân dân đã từng bước khẳng định được thương hiệu và vị trí là một kênh truyền hình chính luận.
Được nhà nước xác định là một trong bảy kênh truyền hình phục vụ nhiệm vụ chính trị, thông tin tuyên truyền thiết yếu của quốc gia.
Hiện truyền hình Công an Nhân dân có chỉ số người xem đứng vị trí top 3 ở khu vực phía Bắc, top 10 tại khu vực phía Nam trong gần 200 kênh truyền hình của cả nước.
Thực hiện đề án đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Công an, đồng thời để phù hợp với xu thế của báo chí truyền thông hiện đại.
Báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Truyền hình Công an Nhân dân đã được hợp nhất trong một mái nhà chung là Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đây là mô hình phù hợp với xu thế báo chí truyền thông hiện đại, đa phương tiện, là bước ngoặt có ý nghĩa sáng tạo về tổ chức của Bộ Công an.
Hiện Cục Truyền thông Công an Nhân dân có đầy đủ 4 loại hình báo chí.
Công tác quản lý, chỉ đạo hoạt động báo chí, xuất bản có sự tập trung, bước đầu phát huy được sức mạnh tổng hợp, tạo thành một binh chủng thống nhất trong công tác thông tin tuyên truyền.
Với thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và các hoạt động của lực lượng công an nhân dân, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương lao động hạng nhất tặng báo Công an Nhân dân.
Trao huân chương lao động hạng nhì tặng Nhà xuất bản Công an Nhân dân và huân chương lao động hạng ba tặng Truyền hình Công an Nhân dân.

Đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích mà báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân và Truyền hình Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua. Khẳng định báo chí xuất bản Công an Nhân dân đã thực sự.
tìm vào sự nghiệp bảo vệ xây dựng và phát triển đất nước theo con đường mà đảng và bác hồ đã lựa chọn

Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu báo chí, xuất bản Công an Nhân dân phải là lực lượng tiên phong đi đầu trong công tác thông tin tuyên truyền, đấu tranh với các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, đồng thời tổ chức đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, phân tích và làm rõ âm mưu, phương thức thủ đoạn phá hoại của các thế lực thù địch, nhằm tạo ra sức đề kháng mạnh mẽ cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân, chống lại các hiện tượng suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta. Trong môi trường không gian ảo, rất nhiều hình thức tội phạm mới tấn công vào tâm lý, thông tin xấu độc, gây tác động tiêu cực đến sự phát triển lành mạnh của xã hội. Các đồng chí phải là người đi đầu, đi sâu, phân tích.
Các xu hướng, có các bài phân tích sâu sắc để làm sáng tỏ các nguy cơ, từ đó giúp người dân nâng cao năng lực cảnh giác, hình thành những thói quen tốt, có ích cho tiến bộ chung của toàn xã hội.
Cái công cụ mềm này, công tác chính trị và tư tưởng quan trọng này có vị trí rất quan trọng đối với việc bảo vệ cùng với nhiệm vụ chính trị chuyên môn khác của ngành công an.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh việc tập trung nghiên cứu, xây dựng thành công mô hình cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện như nhiệm vụ đã được Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ giao tại quy hoạch báo chí và khẳng định đây chính là định hướng lớn có tính chiến lược cho hướng phát triển của cơ quan truyền thông Công an Nhân dân trong tương lai, vừa đáp ứng yêu cầu cơ quan báo chí chủ lực trong nước, vừa phù hợp với xu thế quốc tế.

Bảo đảm phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan liên quan, các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến, nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật trong cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Tập trung xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Bảo đảm chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu cao, bố trí hợp lý trên các địa bàn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Xây dựng cấp ủy tổ chức đảng trong Công an Nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, giữ vững nguyên tắc của đảng, tính chiến đấu cao, xây dựng đội ngũ cán bộ có bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên định với mục tiêu, lý tưởng cách mạng của đảng.